Ngày hôm nay, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Bù Đốp đang tổ chức khám nghiệm và điều tra.
Làm rõ cái chết của một người phụ nữ, nạn nhân được phát hiện tử vong trong bụi cỏ vào sáng cùng ngày.
Nạn nhân là bà Nguyễn Thị Tròn, 73 tuổi, trú tại xã Tân Tiến, huyện Bù Đốp.
Trước đó vào sáng cùng ngày, một người dân ở ấp Tân Thuận, xã Tân Tiến, huyện Bù Đốp ra vườn rẫy gần nhà để làm việc.
Khi làm đến gần khu vực bụi cỏ rậm ở gần đường thì phát hiện bà Tròn tử vong trước đó.
Tại hiện trường, nạn nhân được xác định tử vong trong tư thế nằm ngửa.
Khu vực nạn nhân tử vong là giữa bãi cỏ rậm rạp.
Công an huyện Bù Đốp vẫn đang tiếp tục điều tra và làm rõ vụ việc.